Những gì gan ruột nhất, Dương đều tâm sự với cha.
Và vẫn như mọi lần, cha im lặng và Dương tin tưởng vào một sự hồi tâm chuyển ý.
Nhưng đến khi chấm dứt nghĩa vụ trở về.
Mọi chuyện không chỉ không chấm dứt như Dương kỳ vọng.
Mà còn đi theo một chiều hướng tồi tệ hơn.
Rằng tình nhân của cha Dương đã có thai.
Và kiên quyết sinh ra đứa bé ấy.
Không chịu đựng được thực tại và lời ong tiếng ve của xóm giềng.
Mẹ Dương bỏ vào Nam, bỏ lại thửa ruộng cằn hoang.
Và luống rau úa vàng xơ xác.
Dương khăn gói vào Nam tìm mẹ.
Và dùng hết lời lẽ khuyên bà trở về nhà.
Cuối cùng bà cũng đồng ý trở về.
Nhưng không phải về nhà.
Bà lưu lại mảnh đất thủ đô.
Làm đủ các nghề tự do.
Miễn sao không phải trở về.
Đối diện với hoàn cảnh thực tại của gia đình.
Dương giấu mẹ.
Chọn mảnh đất Hà Nội kiếm cơm.
Và nương náu cho những cảm xúc chênh vênh.
Vì cuộc sống không trọn vẹn.

Liên tục cãi vã. Lúc ấy.
Cô Lan đã sinh con, là một bé trai kháu khỉnh. Dương vẫn bảo với mẹ rằng đứa trẻ chẳng có bất cứ tội lỗi gì.

Đáp trả lại sự thắm thiết van xin của Dương.

Phút giây ngọt ngào yên ấm.
Của gia đình đột ngột bị phá vỡ. Tiếng la mắng quát.
bà đâu thể để mất bất cứ thứ gì
trong số tài sản ít ỏi của mình
Cha lớn hơn tất cả những sai lầm. Quay lưng.
không thể chạy trốn mãi như những kẻ tha hương

Chưa bao giờ ngừng nổi sóng. Nước mắt ngậm ngùi, nặng trĩu vương trên má mẹ. Sự trầm mặc cằn.
cuối cùng dương cũng thuyết phục được mẹ trở về nhà
nhưng cha và mẹ liên tục cãi vã
Lại nhà cô hàng xóm thăm đứa trẻ, mẹ lại khóc thầm. Mẹ cũng.

Tưởng rằng gia đình Dương đã rơi vào hố sâu của bi kịch. Nhưng.
Đâu có dừng lại ở đó. Ngày mùng 9 Tết Xuân.
Tân Mão, Dương uống rượu.
Cùng bè bạn. Tại cuộc nhậu, nghĩ tới ngôi nhà lạnh lẽo, căng thẳng của mình, Dương không về mà tới nhà.

rồi dương tiếp tục khuyên cha hạn chế qua lại với cô lan
rồi dương tiếp tục khuyên cha hạn chế qua lại với cô lan
nhưng đáp trả lại sự thấm thiết vang xin của dương
Và trong giây phút không làm chủ được mình ấy, phần con trong Dương trỗi dậy. Dương.

An xã để tự thú và chấp nhận mọi hình.
vẫn những gương mặt máu mcado ruột thịt này

Của gia đình cũng chưa thấm vào đâu so với.
Tội ác khủng khiếp mà Dương vừa gây ra. Vì xót mẹ.
dần thay cho những cử chỉ ân cần
Lại cha cho mẹ mà Dương đã làm cái việc đẩy thêm mẹ.
Nguyễn Văn Dương tâm sự rằng.
Dù có thể nhận được tha thứ của mọi người.
Nhưng bản thân anh ta chưa bao giờ hết day dứt.
Về việc làm của mình.
Giờ đây mỗi ngày trôi qua.
Dương chỉ biết chuyên tâm cải tạo.
Để mong có ngày được chuộc lỗi với cha.
Thắp một nén nhang trên nấm mồ người đã khuất.
Vào đây thì Dương bước đầu cũng tỏ ra là hoang mang.
Suy nghĩ là án giải.
Rồi mình đang ở xã hội, ngoài xã hội như thế.
Tự nhiên này vào đây mình mất hết.
Không còn cái gì.
Chúng tôi là cán bộ giáo dục.
Rồi cán bộ quản giáo.
Và ban giám thị.
Thường xuyên gặp gỡ, động viên.
Để tạo mọi điều kiện.
Để cho gia đình, mẹ hoặc anh.
Thường xuyên đến đây.
Để thăm hỏi riêng.
Và Dương cũng nhận thức được cái việc mình làm.
Không có một cái điều gì đó kêu ca với gia đình.
Không đòi hỏi gia đình một cái gì cả.
Dương cũng chỉ mong gia đình là thường xuyên đến thăm nom.
Và động viên Dương.
Ngôi nhà thân yêu của Dương.
Nơi chứa đựng tuổi thơ được yêu thương.
Ngày nào, giờ đây chỉ còn lại duy nhất người cha.
Vẫn hàng ngày cặm cụi.
Gặm nhấm nỗi cô đơn buồn đau.
Trước cảnh gia đình ly tán.
Có bi kịch nào đau đớn hơn?
Khi nạn nhân và tội phạm.
Kẻ gây tội và người chịu tội.
Đều cùng chung mối quan hệ gia đình.
Có những cơn ghen.
Có những kiểu ghen đã không dừng lại ở chữ ghen.
Nó đã khiến con người ta.
Quay cuồng trong điên đảo sai lầm.
Những sai lầm.
Không có cơ hội để làm lại.
Cũng không bao giờ có thể sửa chữa.